Tòa án Nhân dân tối cao tổ chức lễ công bố và trao quyết định bổ nhiệm lãnh đạo cấp vụ của Tòa án Nhân dân tối cao.
Đây là kỳ thi tuyển lãnh đạo cấp vụ đầu tiên trong hệ thống tòa án kể từ khi thành lập đến nay.
Trải qua hai vòng thi sơ tuyển, gồm kiến thức lý luận chung về luật học và lãnh đạo điều hành.
Viết và bảo vệ đề án trước hội đồng.
Hôm nay, 4 trên 12 thí sinh tham dự kỳ thi đã đạt kết quả cao nhất.
Và được bổ nhiệm vào vị trí Vụ trưởng Vụ Hợp tác Quốc tế.
Phó Vụ trưởng Vụ Giám đốc điều tra 2 và Phó Vụ trưởng Vụ Giám đốc điều tra 3.
Thay mặt lãnh đạo Tòa án Nhân dân tối cao, Phó Chánh án Lê Hồng Quang đã đề nghị các đồng chí vừa được bổ nhiệm.
Tiếp tục phát huy những ưu điểm đã có trong quá trình công tác.
Tiên phong gương mẫu cho các cán bộ công chức noi theo.
Thực hiện tốt các giải pháp đã nêu khi bảo vệ trước hội đồng.
Góp phần xây dựng Tòa án nhân dân ngang tầm vị thế mà Nghị quyết 49 của Bộ Chính trị đã xác định.